Lễ khai mạc hội nghị thường niên lần thứ 26 Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương.
APPF 26 đã diễn ra vào chiều tối nay 18 tháng 1 tại hội trường Diên Hồng, nhà Quốc hội.
Đây là lần thứ hai Việt Nam được chọn là nước chủ nhà đăng cai hội nghị quan trọng này.
Lần đầu tiên là vào năm hai nghìn.
Dự lễ khai mạc có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đồng thời là Chủ tịch Hội nghị APPF 26, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Về phía khách quốc tế có Tổng thư ký Liên minh Nghị viện Thế giới IPU Martin Chungong.
Chủ tịch IPU Gabriel Baron, nguyên Chủ tịch IPU Saber Chowdhury.
Cùng các chủ tịch quốc hội, trưởng đoàn nghị viện các nước thành viên APPF và quan sát viên.
APPF 26 có sự tham dự của 22 đoàn nghị viện thành viên.
Bao gồm cả Việt Nam với 355 đại biểu quốc tế, trong đó có 7 đoàn cấp chủ tịch quốc hội.
Cấp Phó Chủ tịch Quốc hội.
Hội nghị APPF 26 thúc đẩy vai trò của các nghị viện đối với hoạt động hợp tác của APEC.
Phát huy những kết quả của tuần lễ cấp cao APEC tại Đà Nẵng, Việt Nam trên kênh nghị viện.
Phát biểu khai mạc APPF 26, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chủ tịch hội nghị APPF 26 nêu rõ, tại hội nghị thường niên lần này.
Ngoài việc cùng nhau trao đổi về các vấn đề an ninh chính trị, kinh tế, thương mại.
Hợp tác phát triển, văn hóa xã hội, môi trường, một trong những mục tiêu phấn đấu chính của hội nghị.
Là xây dựng một tầm nhìn mới trong giai đoạn tiếp theo sau 25 năm hình thành và phát triển của APPF.
Chúng ta sẽ bám sát chủ đề của hội nghị, đó là quan hệ đối tác nghị viện.
Vì hòa bình, sáng tạo, tăng trưởng bền vững.
Tầm nhìn đó cần phải được đặt trên, phải được dựa trên cái mối quan hệ đối tác nghị viện.
Bền chặt hơn và hiệu quả hơn.
Chúng ta phải khẳng định những cam kết hành động mới để thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa cơ chế hợp tác trong ePPF.
Và giữa APBF với các thể chế của khu vực.
Vì mục tiêu hòa bình, ổn định và sự phát triển bền vững bao trùm.
Phát biểu chào mừng hội nghị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh.
APPF đã khẳng định là một cơ chế đặc biệt, phát huy tâm huyết và trí tuệ.
Của nghị sĩ quốc hội các nước thành viên.
Trong việc thúc đẩy xu thế đối thoại, hợp tác ở khu vực và trên thế giới.
Trên cơ sở bình đẳng, tôn trọng lẫn nhau, cùng có lợi, tôn trọng các nguyên tắc của luật pháp quốc tế.
Đối thoại và hợp tác của diễn đàn đã thúc đẩy hợp tác đa phương, đa tầng nấc.
Nhằm xử lý các thách thức chung, nhất là trong việc thực hiện các cam kết của Liên Hợp Quốc.
Về phát triển bền vững và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Chúng tôi đánh giá cao các nước thành viên diễn đàn đã ủng hộ các nỗ lực của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Trong việc thúc đẩy thương mại và đầu tư tự do và mở, kết nối toàn diện khu vực.
Cùng với các diễn đàn khu vực, đối thoại và hợp tác. Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương.
Đã góp phần thúc đẩy châu Á Thái Bình Dương trở thành trung tâm.
Đổi mới, sáng tạo, giữ vai trò tiên phong trong việc phát triển các ngành công nghệ.
Năng lượng mới, các lĩnh vực thương mại, đầu tư thế hệ mới, đem lại lợi ích thiết thực cho người dân.
Và cộng đồng doanh nghiệp, góp phần phát triển kinh tế xã hội, đưa hàng trăm triệu người thoát khỏi cảnh đói nghèo.
Cũng tại lễ khai mạc APPF 26, Chủ tịch Quốc hội Fiji Jiko Luveni, Chủ tịch.
Chủ nhà của APPF 25, Chủ tịch IPU Gabriela Baron và ngài Takuji Yanagimoto.
Trưởng đoàn đại biểu Nghị viện Nhật Bản, đại diện của Chủ tịch danh dự APPF.
Cũng đã có các bài phát biểu nhấn mạnh vị trí, vai trò và tiếng nói quan trọng của APPF trong quan hệ quốc tế.